Trước tình hình mùa mưa bão đang diễn biến phức tạp, ngày 20 tháng 8, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã kiểm tra tình hình sạt lở tại khu vực Cửa Đại, thành phố Hội An.
Công tác quản lý an toàn hồ đập thủy điện tại thủy điện Sông Tranh 2, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam và có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh về công tác chuẩn bị phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trong mùa mưa lũ 2000.
Sau khi nghe báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam về công tác chuẩn bị trong mùa mưa lũ năm 2018, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã đánh giá cao công tác chuẩn bị phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Quảng Nam trong mùa mưa bão năm 2018 sắp tới.
Đoàn công tác đề nghị tỉnh Quảng Nam cần chủ động thực hiện tốt công tác phòng chống thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ, cần có các biện pháp cụ thể, cần thiết.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, nâng cao năng lực, kiện toàn phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Tỉnh Quảng Nam cần đẩy mạnh công tác truyền thông, tuyên truyền nhận thức cộng đồng về phòng chống thiên tai, củng cố lực lượng xung kích phòng chống thiên tai ở xã, thôn, bản để ứng phó kịp thời với các sự cố.